Biến thể mới Omicron chính thức được Tổ chức Y tế Thế giới WHO đặt tên theo bảng chữ cái Hy Lạp hôm ngày 16 tháng 11 theo giờ Việt Nam.
Ban đầu, nó được gọi là B.1.1.529, lần đầu được phát hiện qua thu thập mẫu xét nghiệm tại Nam Phi vào ngày 9 tháng 11.
Được báo cáo lần đầu cho WHO từ Nam Phi vào ngày 24 tháng.
WHO cũng đã phân loại biến thể này là biến thể đáng lo ngại, đồng thời yêu cầu các quốc gia tăng cường giám sát và giải trình tự gen virus biến thể mới này.
Theo hãng tin CNN Mỹ, một số nhà khoa học cho rằng biến thể Omicron có thể đã xuất hiện ở vùng nam sa mạc Sahara ở châu Phi.
Vốn có tỷ lệ tiêm chủng vaccine ngừa covid thấp.
Bản thông báo của Bộ Y tế Việt Nam ngày 28 tháng 11 cho hay, theo các nhà khoa học.
Biến thể Omicron có tới 32 đột biến ở protein gai, thành phần giúp virus bám vào tế bào cơ thể.
Là biến thể có nhiều đột biến nhất của virus SARS-CoV-2.
Biến thể này được dự báo có thể lây lan nhanh hơn, nguy cơ tái nhiễm cao hơn các biến chủng khác.
Theo đó, Omicron có thể lây lan nhanh hơn 500% biến chủng Delta, theo thông báo của Bộ Y tế.
Omicron còn chứa hàng loạt đột biến như K417N, N501.
I, N440K, G446S, trong đó đột biến K471N từng xuất hiện ở biến thể Delta.
Đến nay, Omicron được coi là biến thể tồi tệ nhất trong đại dịch.
Vì lượng đột biến khổng lồ và tính ưu việt của các đột biến đó.
Tiến sĩ Susan Hopkins, cố vấn y tế chính của Cơ quan An ninh Y tế Anh cho biết.
Số sinh sản hiệu quả R của biến thể Omicron được phát hiện lần đầu tiên ở tỉnh Gauteng của Nam Phi.
Là hai mức độ lây truyền chưa từng được ghi nhận kể từ khi đại dịch bắt đầu bùng nổ.
Với con số lây truyền lớn nhất hơn một, dịch bệnh sẽ phát triển theo cấp số nhân.
Các nhà khoa học mô tả Omicron là biến thể tồi tệ nhất kể từ khi bắt đầu bùng phát đại dịch.
Ngày 28 tháng 11, WHO cho biết vẫn chưa rõ biến thể mới Omicron có thể dễ lây truyền hơn.
So với các biến thể khác hay không, hoặc biến thể mới này có khiến bệnh nặng hơn hay không.
Tuyên bố của WHO nêu rõ, dữ liệu sơ bộ cho thấy tỷ lệ số ca nhập viện ở Nam Phi gia tăng.
Nhưng điều này không có nghĩa là do số người nhiễm bệnh tăng, không phải là do nhiễm riêng biến thể Omicron.
Tuy nhiên, WHO nhắc lại rằng bằng chứng sơ bộ cho thấy nguy cơ tái nhiễm biến thể này cao hơn.
Hiện WHO đang làm việc với các chuyên gia để tìm hiểu tác động tiềm tàng của biến thể Omicron.
Đối với các biện pháp ứng phó COVID-19 hiện nay, bao gồm cả tiêm vaccine.
Theo WHO, cần vài ngày đến vài tuần mới biết được mức độ nghiêm trọng của biến thể mới Omicron.
Phát biểu với Telegraph, bác sĩ Angeli Quizzi, Chủ tịch Hiệp hội Y tế Nam Phi cho biết.
Những bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron xuất hiện các triệu chứng rất khác nhưng đều ở thể nhẹ.
Bác sĩ này được cho là người đầu tiên xác định trình tự tồn tại của biến thể Omicron.
Hầu hết bệnh nhân mà bà Kutsi điều trị đều cảm thấy rất mệt mỏi.
Không có bệnh nhân nào trong số này bị mất vị giác.
Hoặc khứu giác. Triệu chứng của họ rất bất thường, nhưng nhẹ hơn nhiều so với nhiều người mà tôi từng điều trị, bác sĩ Kudzi nói.
Bác sĩ Angeli Quizzi đã tiếp nhận 20 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm dương tính và nhiễm biến thể Omicron.
Hầu hết là nam giới trẻ, một nửa trong số này chưa được tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Bà cho biết bệnh nhân có thể đau cơ và mệt mỏi trong vòng 1-2 ngày hoặc có thể ho nhẹ.
Nữ bác sĩ có 30 năm hành nghề cho biết tất cả bệnh nhân của bà có bé gái mới 6 tuổi đều rất khỏe mạnh.
Nhưng vẫn lo ngại về việc những bệnh nhân.
Lớn tuổi hoặc không được tiêm phòng vaccine có thể bị virus tấn công nghiêm trọng hơn.
Đặc biệt là người có bệnh lý nền như tiểu đường hoặc tim mạch.
Điều chúng tôi lo ngại là khi hai nhóm này nhiễm biến thể mới, chúng ta có thể chứng kiến nhiều trường hợp mắc bệnh nặng.
Kể từ khi được báo cáo lần đầu ở Nam Phi ngày 24 tháng 11, một số ca nhiễm biến thể mới Omicron khác.
Cũng được phát hiện tại Botswana, Bỉ, Iceland và đặc biệt là khu hành chính Hồng Kông của Trung Quốc.
Hiện biến thể Omicron đã xuất hiện ở Australia, Italy, Hà Lan, Pháp, Canada và Đức.
Đại học Pennsylvania của Mỹ đang thử nghiệm một loại kẹo cao su có thể hoạt động như chiếc lưới để bẫy các phần tử virus SARS-CoV-2.
Nghiên cứu cho thấy loại kẹo này có khả năng hạn chế số lượng virus trong nước bọt và giảm lây truyền khi người nhiễm bệnh nói chuyện, thở hoặc ho.
Kẹo chứa các bản sao của protein ACE2 được tìm thấy trên bề mặt tế bào, được virus sử dụng để đột nhập vào tế bào và lây nhiễm.
Trong các ống nghiệm có mẫu nước bọt và tăm bông của những người bệnh, các phân tử virus tự gắn vào ACE2 trong kẹo cao su.
Kết quả ghi nhận tải lượng virus SARS-CoV-2 trong các mẫu thử đã giảm hơn 95%.
Các nhà khoa học cho biết kẹo cao su có cảm giác mùi vị giống như các loài thông thường, có thể bảo quản trong nhiều năm ở nhiệt độ bình thường.
Việc nhai kẹo không làm hỏng các phân tử protein ACE2.
Kẹo cao su vẫn chưa có thể sẵn để sử dụng phổ biến.
Nhưng phát minh trên là một bước đầy hứa hẹn trong việc hạn chế lây lan ở những người nhiễm COVID-19.
Nhóm tác giả cho biết, việc sử dụng kẹo cao su có thể giảm lượng virus trong nước bọt sẽ phổ biến thêm lợi ích cho việc tiêm chủng và các biện pháp y tế công cộng như đeo khẩu trang hay giãn cách.
Nếu thử nghiệm thành công, loại kẹo đặc biệt sẽ hữu ích ở những quốc gia chưa có đủ vaccine COVID-19.
Tất nhiên, điều tốt nhất mọi người có thể làm hiện tại để bảo vệ chính mình và những người khác là tiêm chủng đầy đủ.
Theo các nhà nghiên cứu.
Việc sử dụng kẹo cao su để giảm lượng virus trong nước bọt sẽ làm tăng thêm lợi ích của vaccine và loại kẹo này đặc biệt hữu ích ở những quốc gia chưa có nguồn vaccine có sẵn và giá rẻ.
Trước đó, hãng Sputnik ngày 16 tháng 8 dẫn nguồn từ Bộ Quốc phòng Nga hé lộ rằng cơ quan này đang phát triển một loại thuốc kháng virus mới dưới dạng kẹo cao su để chữa COVID-19.
Viện Nghiên cứu Trung ương số 48 của Bộ Quốc phòng bắt đầu nghiên cứu phát triển một loại thuốc kháng virus dưới dạng kẹo cao su.
Chống lại SARS-CoV-2.
Việc kết hợp giữa hình thức dễ dùng với đặc tính y tế của thuốc sẽ có hiệu quả tích cực chống lại bệnh lây lan.
Bên cạnh đó, viện nghiên cứu trên còn phát triển một loại vaccine chống COVID-19 dưới dạng kẹo xốp.
Sau khi hoàn tất thử nghiệm, vaccine này sẽ đưa vào các liệu pháp chữa bệnh khác nhau và dùng bổ sung thêm bên cạnh việc sử dụng các thuốc hiện nay.
Dựa trên kết quả nghiên cứu mới, các nhà khoa học cũng tin rằng khả năng bảo vệ cơ thể chống lại COVID-19 của vaccine sử dụng công nghệ mRNA.
Có thể tồn tại lâu hơn sau khi tiêm liều thứ ba.
Các nhà nghiên cứu đã đo mức độ phản ứng của vaccine trước và sau khi tiêm mũi nhắc lại ở 33 người trưởng thành khỏe mạnh.
Sau khi họ tiêm liều thứ hai khoảng 9 tháng trước.
Trước khi tiêm liều thứ ba, kháng thể của họ đã giảm khoảng 10 lần so với khi vừa tiêm liều thứ hai.
Khoảng từ 6 đến 10 ngày sau khi tiêm liều thứ ba, lượng kháng thể của họ đã tăng lên 25 lần và gấp 5 lần sau khi tiêm đủ hai liều.
Ở những tình nguyện viên từng mắc COVID-19 trước khi được tiêm chủng.
Lượng kháng thể sau khi tiêm mũi thứ ba cao hơn 50 lần so với thời điểm sau khi nhiễm bệnh.
Bởi vì mức kháng thể này rất mạnh nên mũi tiêm tăng cường có thể bảo vệ chúng ta trong thời gian dài so với hai liều vaccine thông thường.
Hiện nhiều quốc gia trên thế giới đang đẩy mạnh chương trình tiêm mũi vaccine covid mười chín tăng cường.
Sau khi một bộ phận người dân đã hoàn tất việc tiêm hai mũi vaccine từ trước đó.
Mặc dù các nhà khoa học đã phát triển một số công cụ để kiểm soát dịch bệnh.
Song vaccine vẫn là một trong những vũ khí hiệu quả nhất để đối phó với covid mười chín.
Tuy nhiên, vaccine không phải lúc nào cũng phải tiêm vào bắp tay.
Một số loại vaccine COVID-19 sử dụng qua đường mũi và đang được phát triển.
Thành phố Hồ Chí Minh xin thí điểm đón khách quốc tế, không cần cách ly từ tháng 12.
Ủy ban nhân dân tp hcm trình thủ tướng kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Sử dụng hộ chiếu vaccine từ tháng 12. Đáng chú ý, không yêu cầu khách du lịch cách ly tập trung.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản trình Thủ tướng.
Và Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh muốn thí điểm đón khách du lịch quốc tế bắt đầu từ tháng 12 năm 2021.
Mở rộng dần phạm vi trong năm 2022, không yêu cầu cách ly sau nhập cảnh khi áp dụng cơ chế hộ chiếu vaccine.
Cụ thể, từ tháng 12 năm 2021, tp hcm thí điểm cho phép các doanh nghiệp lữ hành quốc tế.
Đủ điều kiện đón khách quốc tế đến thành phố theo các chương trình du lịch trọn gói.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến và chuyến bay quốc tế thường lệ.
Từ tháng 1 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh đón khách quốc tế đến thành phố từ các chuyến bay thuê chuyến.
Và chuyến bay quốc tế thường lệ theo các chương trình du lịch trọn gói tại tp hcm.
Hoặc kết hợp nhiều điểm đến giữa tp hcm và các địa phương đã được chấp thuận đón khách quốc tế.
Từ tháng 4 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ mở lại hoàn toàn đối với thị trường du lịch quốc tế.
Khách du lịch quốc tế phải đáp ứng đủ các điều kiện về tiêm vaccine.
Ngừa covid mười chín, có xét nghiệm âm tính, có bảo hiểm y tế và có nội dung điều trị covid mười chín.
Với mức trách nhiệm tối thiểu 50.000 USD.
Quy trình tổ chức đón và phục vụ khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện quy trình, thủ tục nhập xuất cảnh cho khách du lịch quốc tế tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cảng hành khách quốc tế, cảng Sài Gòn, quy trình vận chuyển khách, quy trình đón và phục vụ khách du lịch quốc tế.
Tại cơ sở lưu trú, điểm tham quan, cơ sở du lịch theo quy định của pháp luật.
Và hướng dẫn của các bộ ngành trung ương.
Theo tờ trình, thành phố Hồ Chí Minh nêu bối cảnh nhiều quốc gia Đông Nam Á mở cửa đón khách du lịch.
Đem lại hiệu quả tích cực. Bộ Ngoại giao đã tạm công nhận hộ chiếu vaccine của hàng chục quốc gia.
Các tỉnh như Khánh Hòa, Kiên Giang, Đà Nẵng, Quảng Ninh, Quảng Nam đã được chính phủ cho đón khách quốc tế sử dụng hộ chiếu vaccine.